Chào quý vị khán giả, vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 1 tháng 3 của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu sẽ là những tin tức về an ninh kinh tế đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Theo cáo trạng, do cần tiền trả nợ nên Nguyễn Thị Nhung tự giới thiệu với nhiều người bản thân bị can làm việc ở văn phòng chính phủ có nhiều mối quan hệ để đi lừa đảo.
Đối tượng Nhung tự nhận có khả năng mua xe thanh lý của Văn phòng Chính phủ với giá rẻ, làm được sổ đỏ, đất nông nghiệp. Do tin lời Nhung, bị hại đã nhiều lần đưa cho bị can này số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Đến ngày 10 tháng 5 năm 2021, Nhung bị công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội bắt giữ để phục vụ công tác điều tra.
Bộ kit test nhanh COVID-19 không rõ nguồn gốc vừa bị công an quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng phát hiện và bắt giữ trên địa bàn.
Cụ thể, vào sáng ngày 28 tháng 2, qua công tác nắm địa bàn, đội cảnh sát kinh tế công an quận Hồng Bàng kiểm tra ô tô của đối tượng Lại Văn Huy, 31 tuổi, trú tại huyện An Lão, thành phố Hải Phòng, phát hiện trên xe có 1.500 bộ kit xét nghiệm nhanh COVID-19 trị giá khoảng 100 triệu đồng.
Ở thời điểm kiểm tra, đối tượng Huy không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số que thử covid 19 trên.
Tại cơ quan công an, đối tượng Huy khai nhận.
Lợi dụng sự khan hiếm các mặt hàng phục vụ điều trị dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn nên đã mua số hàng hóa trên trôi nổi ở ngoài thị trường, không có hóa đơn chứng từ, không rõ nguồn gốc xuất xứ để bán kiếm lời.
Hiện công an quận Hồng Bàng tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.

tại cơ quan công an đối tượng huy khai nhận lợi dụng sự khăn hiểm các mặt hàng phục vụ điều trị dịch bệnh covid mười chín trên địa bàn nên đã mua số hàng hóa trên địa bàn nên đã mua số hàng hóa trên địa bàn nên đã mua số hàng hóa trên địa bàn

Tất cả đều có một đặc điểm chung là không rõ nguồn gốc xuất xứ, không có hóa đơn, chứng từ hợp lệ.
Số hàng này được các đối tượng nhập lậu về Việt Nam tiêu thụ trong thời điểm dịch bệnh đang có những diễn biến phức tạp.
Để dễ qua mắt lực lượng chức năng, những hộp thuốc này được đóng gói dưới dạng hàng hóa thông thường và giao cho shipper vận chuyển.
Cái này cũng là một cái lỗi của bọn em và cũng một cái là kinh nghiệm để bọn em sẽ rút kinh nghiệm là bọn em sẽ kiểm tra kỹ và tìm hiểu rõ về nó rồi trước khi nhận.
Đối tượng này là thường xuyên đăng tải trên Facebook của mình các sản phẩm thuốc do nước ngoài sản xuất về phòng chống và điều trị Covid không có kiểm định của cơ quan chức năng.
Thứ hai là nguồn gốc xuất xứ không rõ ràng, gây nguy hại đến tính mạng và sức khỏe cho người dân, làm ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch của chính phủ.
Sự việc trên chỉ là một trong số nhiều vụ việc về nhập lậu thuốc hỗ trợ điều trị COVID-19 cũng như các vật tư, trang thiết bị y tế khác đang gây ra xáo trộn cho thị trường trong thời điểm hiện nay.
Với tình hình dịch bệnh đang rất căng như này thì lại đẩy giá các sản phẩm chữa bệnh và cũng như là cái kit test của Covid lên cao, nên là người tiêu dùng chúng tôi rất là gặp nhiều khó khăn trong việc chọn mua, cũng như là nguồn gốc xuất xứ của sản phẩm cũng rất là băn khoăn nên cũng vô cùng lo lắng.
Có thể thấy thời gian qua thì thị trường các loại thuốc cũng như là vật tư trang thiết bị y tế để hỗ trợ và điều trị Covid đang bị các.
Đối tượng xấu lợi dụng bằng nhiều hình thức khác nhau nhằm thu lợi bất chính.
Ngày hôm nay thì phóng viên của truyền hình Công an Nhân dân đã có cuộc trao đổi với ông Nguyễn Đức Lê, Phó Cục trưởng Cục Nghiệp vụ, Tổng cục Quản lý Thị trường của Bộ Công Thương để hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Một số đối tượng lợi dụng tình hình dịch bệnh để đầu cơ găm hàng cũng như kinh doanh các loại thuốc hỗ trợ điều trị COVID-19 chưa được phép lưu hành.
Bên cạnh đó, họ còn tung ra thị trường các loại vật tư, trang thiết bị y tế kém chất lượng, hàng không rõ nguồn gốc để trục lợi. Câu chuyện này đang ảnh hưởng đến xã hội và đời sống ra sao?
Các cái thuốc chữa bệnh nếu như nó được bán ở một cái mức giá phải chăng thì người dân có thể mua được.
Nhưng nếu như nó được bán một cái giá trên trời thì rõ ràng là những người dân lao động thuần túy thì chắc chắn sẽ khó tiếp cận.
Và làm cho người ta không có cái cơ hội để mà được chữa bệnh.
Chống dịch bệnh Covid đạt hiệu quả cao. Xin cảm ơn ông đã tham gia cuộc trao đổi ngày hôm nay.
Và cuộc trao đổi vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt quý vị.